Bộ Y tế đang lên phương án thay thế vaccine Combifi dự kiến từ tháng 5 năm 2000.
Sẽ có thêm một loại vaccine 5 trong 1 mới được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, đưa vaccine mới này vào sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Nhưng trước hết làm ở quy mô nhỏ.
Theo kế hoạch, loại vaccine này sẽ được thí điểm triển khai tại 5 tỉnh thành phố thuộc 4 khu vực địa lý.
Riêng miền Bắc sẽ có hai tỉnh.
Sau khi triển khai ở quy mô nhỏ, Bộ Y tế sẽ tiến hành đánh giá, triển khai tiêm đại trà vào cuối năm hai nghìn.
Việc đưa thêm vaccine vào chương trình nhằm bảo đảm an ninh vaccine.
Do lượng vaccine Comifi được cung cấp gần đây chưa bảo đảm về số lượng so với nhu cầu.
Mới đạt khoảng 60.
Việc đưa thêm một vaccine vào chương trình giúp chủ động về nguồn cung ứng cho tiêm chủng.